Kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 là kỳ họp đặc biệt trong lịch sử sau chuỗi ngày cả nước phòng chống dịch COVID-19.
Với việc chia thời gian kỳ họp thành hai lần, họp trực tuyến và họp tập trung, sau 19 ngày làm việc, Quốc hội đã hoàn thành chương trình đề ra.
Với quyết tâm trách nhiệm cao trước đồng bào cử tri cả nước, Quốc hội đã kịp thời đổi mới, linh hoạt, ứng dụng khoa học công nghệ.
Dù họp trực tuyến để các đại biểu ở các điểm cầu trực tuyến vẫn bảo đảm các nội dung kỳ họp thông suốt, chất lượng.
Mặc dù là đại dịch Covid xảy ra nhưng mà với sự quyết tâm nỗ lực của đại biểu Quốc hội, sự.
Rồi của Quốc hội, rồi của chính phủ vân vân thì mọi hoạt động là không bị ảnh hưởng gì.
Tôi đánh giá là nó vẫn sôi nổi và nó cái không khí nóng, nó có sự tranh luận, nó vẫn không ảnh hưởng gì.
Và qua đây thì ta cũng thấy rằng là cái việc ứng dụng công nghệ thông tin, các cái cách thức và sự phát triển công nghệ thông tin vào trong các cái kỳ họp Quốc hội thì là cũng rất có hiệu quả.
Và nó đạt được nhiều lợi ích, một mũi tên có được nhiều nhiều lợi ích.
Kỳ họp diễn ra sau khi dịch bệnh COVID-19 được tạm đẩy lùi, tuy nhiên những ảnh hưởng của nó đến nền kinh tế là khá sâu sắc.
Do đó, Quốc hội kỳ này đã bàn nhiều giải pháp để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, giải pháp bảo đảm các gói hỗ trợ thực sự phát huy giá trị.
Cũng như đồng ý không tăng lương năm 2020 để bảo đảm nguồn ngân sách đang bị hụt thu.
Chủ trương của Chính phủ làm sao để mà phục hồi kinh tế sau Covid.
Thì đã được các đại biểu đóng góp rất nhiều những ý kiến, có nhiều những sáng kiến hiến kế hay.
Để mà từ đó chúng ta có được những các cái giải pháp đã được các cử tri, các doanh nghiệp và các đại biểu đánh giá rất cao.
Tại kỳ họp, Quốc hội đã tiến hành xem xét thông qua nhiều nghị quyết quan trọng như cơ chế đặc thù về tài chính.
Ngân sách cho thủ đô Hà Nội, thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị tại thành phố Đà Nẵng.
Phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU EVIPA cùng 10 dự án luật và nhiều nghị quyết khác.
Cho ý kiến vào 6 dự án luật, việc phê chuẩn EVFTA được nhận định sẽ tạo đà cho những thay đổi căn bản nền kinh tế thị trường tại Việt Nam.
Trong cái EVFTA thì là một cái hiệp định tự do thế hệ mới, cho nên là nó sẽ thúc đẩy cái quá trình hoàn thiện cái thể chế kinh tế thị trường ở nước ta.
Cũng như là nó thúc đẩy chúng ta đó là phải cải thiện cái môi trường đầu tư.
Hành chính nó nhiều hơn để chúng ta giúp cho cái nền kinh tế chúng ta phát triển.
Cũng tại kỳ họp này, Quốc hội tiến hành công tác nhân sự, tiến hành bỏ phiếu kín bầu Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Quyết nghị bà Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Quốc hội giữ chức vụ Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Quốc hội cũng phê chuẩn việc miễn nhiệm chức vụ Phó Thủ tướng Chính phủ.
Nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Vương Đình Huệ để thực hiện nhiệm vụ Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Và miễn nhiệm chức vụ Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đối với bà Nguyễn Thanh Hải.
Thưa quý vị, có thể nói đây là một kỳ họp lịch sử của Quốc hội.
Chưa từng có tiền lệ đã diễn ra tốt đẹp, đáp ứng được mong muốn và nguyện vọng của cử tri cả nước.
Hy vọng những văn bản được Quốc hội bấm nút thông qua sẽ tạo hành lang pháp lý cho những thay đổi tích cực về mọi mặt của đất nước.